Tại cầu đường sắt Rồng Lớn thuộc địa phận xã Hải Lâm, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, Bộ Giao thông Vận tải, Ban Quản lý Dự án Đường sắt Liên doanh nhà thầu, Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng Công trình 3, Công ty Cổ phần Đường sắt Thanh Hóa đã ra quân thi công gói thầu nâng cấp tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là gói thầu xây lắp thứ hai thuộc dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống va xô trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, nằm trong dự án đường sắt quan trọng, cấp bách, sử dụng nguồn vốn dự phòng trung hạn theo nghị quyết số 556 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dự án nhằm bảo đảm an toàn giao thông, nâng cao sản lượng và năng lực vận tải đường sắt, góp phần cải tạo hệ thống hạ tầng cho ngành đường sắt, nâng cao tốc độ chạy tàu trên tuyến đường sắt Bắc Nam và bảo đảm an toàn chạy tàu nói chung.
Đồng thời dự án còn tập trung xây dựng một số trụ chống va xô nhằm hạn chế thấp nhất những tổn thất về người và tài sản do va chạm của các phương tiện vận tải đường thủy nội địa đối với các công trình cầu đường sắt trên tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.